Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Bản tin hôm nay ngày 13 tháng 10 có những nội dung đáng chú ý sau.
Nhìn lại hội nghị Trung ương 6 khóa 12.
Nỗ lực khắc phục hậu quả do mưa lũ.
Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc cam kết tạo thuận lợi để nối lại đàm phán sáu bên.
Philippines, Malaysia, Indonesia tuần tra chung trên không.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
diễn ra từ ngày bốn đến ngày mười một tháng mười vừa qua

và thành công tốt đẹp
những nội dung khóa mười hai đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra
những nội dung khóa mười hai đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra
Quan trọng được đưa ra thảo luận, xem xét và thông qua tại hội nghị lần này đã nhận được sự quan tâm và theo dõi đồng tình ủng hộ từ đông đảo các tầng lớp nhân dân.
Hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 diễn ra trong bối cảnh đất nước ta đang có nhiều chuyển biến tích cực, khá toàn diện và đồng bộ kể từ sau thành công Đại hội 12 của Đảng.
Hội nghị bàn nhiều vấn đề lớn, khó, quan trọng, nhạy cảm và rất phức tạp, vừa cơ bản cấp bách liên quan đến phát triển kinh tế xã hội hàng năm, đổi mới phát triển xã hội, đổi mới chính trị đồng bộ với đổi mới phát triển kinh tế theo tinh thần nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Sau khi xem xét và thảo luận các tờ trình, đề án và các báo cáo của Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã quyết định thông qua nội dung cơ bản các văn kiện bao gồm.

Đây đều là những vấn đề có tác động trực tiếp đến đời sống của nhân dân, đến đông đảo đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức và người lao động trong cả nước, vì vậy được xã hội đặc biệt quan tâm.
Đây là một vấn đề mà đang còn mang nhiều tính chất tiêu cực, nó tác động đến tất cả các lĩnh vực kinh tế, xã hội, quốc phòng, an ninh của đất nước. Bộ máy có được trong sạch, bộ máy có được tinh gọn vì nhân dân, vì đất nước thì lúc ấy thì đất nước mới khởi sắc được. Cho nên đây là một vấn đề chủ trương chiến lược mang tính cách mạng về vấn đề tổ chức.
Tôi cho vấn đề này hết sức quan trọng. Bởi vì nếu chúng ta càng tinh gọn bao nhiêu thì chất lượng làm việc càng tốt bấy nhiêu và giảm được rất nhiều kinh phí của nhà nước đầu tư vào cho cái việc trả lương cho cán bộ công nhân viên chức nhà nước.
Và cái thứ hai là công tác chỉ đạo, hướng dẫn và điều hành ở một cơ quan thì càng gọn bao nhiêu thì càng tốt bấy nhiêu.
Và cái thứ ba là không phiền hà, không nhũng nhiễu.
Chính cái việc mà giảm nhẹ biên chế và tinh gọn bộ máy sẽ giảm đi cho nhà nước một năm là hàng ngàn tỷ đồng.
Thì hàng ngàn tỷ đồng đó để mà chăm lo đến đời sống của dân, của đất nước.
Một nội dung khác cũng rất quan trọng được đưa ra xem xét, thảo luận và quyết định tại Hội nghị Trung ương 6 khóa 12 là công tác cán bộ.
Bầu bổ sung thêm hai đồng chí vào.
bầu bổ sung thêm hai đồng chí vào
người chung rất sâu sắc
Cho rằng đây là mức kỷ luật vừa nghiêm khắc, vừa nhân văn, thấu tình đạt lý, tâm phục khẩu phục, có tác dụng giáo dục, cảnh tỉnh, cảnh báo, phòng ngừa chung rất sâu sắc. Hội nghị Trung ương 6 xử lý được cái vụ việc của Đà Nẵng, lại một lần nữa khẳng định cái quyết tâm chính trị của Đảng, từ quyết tâm đó, từ lời nói đến hành động.
Và đấy chính là cái cơ sở để tạo cái niềm tin cho người dân rằng bây giờ không còn vùng cấm nữa.
Đảng đã dũng cảm chỉ ra những vấn đề, những con người mà Đảng phải tập trung để giải quyết.
Trong sạch, trong sáng của Đảng.
Cho nên đây là một hành động hết sức dũng cảm, vượt qua mọi khó khăn.
Đây là một tổn thất của Đảng.
Nhưng mà Đảng buộc phải làm để lấy lại niềm tin của nhân dân, để giữ vững vai trò lãnh đạo của Đảng.
Tôi nghĩ rằng đây thực chất là một cuộc đấu tranh chống tiêu cực tham nhũng.
Mà lâu nay Đảng ta đã từng tuyên bố và có rất quyết tâm trong cái cuộc đấu tranh chống tiêu cực tham nhũng này.
Phát biểu bế mạc hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh việc kỷ luật lần này.
Là bài học đau xót cần nghiêm túc rút kinh nghiệm không chỉ đối với đồng chí Nguyễn Xuân Anh.
Mà là bài học chung đối với tất cả chúng ta.
Tổng Bí thư đề nghị từng đồng chí, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương và mọi cán bộ, đảng viên, công chức.
Cần thường xuyên tu dưỡng, rèn luyện, thường xuyên tự soi, tự sửa, tự răn mình.
Tránh xa những cám dỗ vật chất, tham vọng, tránh đi vào vết xe đổ, để tay nhúng chàm.
Và nếu đã chót ít nhiều nhúng chàm rồi thì sớm tự giác gột rửa.
Tổng Bí thư nêu rõ, kể từ nay trở đi, bất cứ trường hợp nào mà vi phạm kỷ luật đều phải xử lý nghiêm.
Làm nghiêm từ trên xuống dưới để giữ vững kỷ cương kỷ luật của Đảng.
Để lấy lại, củng cố lòng tin và tình thương yêu quý trọng của nhân dân.
Vì sao việc xử lý một số vụ án, xử lý kỷ luật một số cán bộ?
Cán bộ cao cấp trong thời gian gần đây.
Lại được đông đảo cán bộ, đảng viên, các đồng chí lão thành, cán bộ hưu trí.
Và nhân dân đồng tình ủng hộ đến như thế.
Cần khẳng định ta làm hợp lòng dân thì dân tin và chế độ ta còn, Đảng ta còn.
Ngược lại, nếu làm cái gì trái lòng dân để mất niềm tin là mất tất cả.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên vừa có buổi tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ tư.
Quốc hội khóa 14 tại xã Bảo Lý, huyện Phú Bình.
Trên tinh thần dân chủ, thẳng thắn, các đại biểu đã cùng cử tri trao đổi làm rõ ý kiến.
Cần được quan tâm, giải quyết như tháo gỡ khó khăn trong nguồn vốn xây dựng cơ sở vật chất.
Trụ sở làm việc của một số ủy ban nhân dân cấp xã cần công khai minh bạch khi thực hiện.
Tác luân chuyển cán bộ, sửa chữa, nâng cấp và xây dựng một số cây cầu đã hư hỏng.
Để bảo đảm an toàn giao thông trên địa bàn, có hình thức xử lý nghiêm minh.
Những tập thể cá nhân liên quan những vụ việc tham ô tham nhũng.
Đồng chí Phạm Bình Minh đã thông tin thêm tới các cử tri tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Trên cả nước, công tác đối ngoại và tình hình biên giới hai đảo của đất nước.
Trong 9 tháng năm 2017, đồng thời giải trình làm rõ một số vấn đề vướng mắc.
Mà cử tri đã nêu và tổng hợp những ý kiến để gửi đến cơ quan chức năng xem xét giải quyết.
Cũng trong ngày hôm qua, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Thành phố Hồ Chí Minh đã dự lễ khai khóa 2017 tại Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh với chủ đề.
Sinh viên với khởi nghiệp.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đánh giá Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Là một trong những trường đại học hàng đầu của cả nước.
Đứng thứ 147 trong top 350 các trường đại học châu Á.
Với thế mạnh đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, hàng năm nhà trường cung cấp cho thành phố.
Hơn 10.000 sinh viên tốt nghiệp đại học chính quy, gần 1.500 thạc sĩ, tiến sĩ nghiên cứu khoa học.
Trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, bên cạnh những tác động tích cực đã đặt ra nhiều thách thức.
Đòi hỏi nhà trường cần có sự thay đổi mạnh mẽ từ nội dung đào tạo đến phương thức dạy và học.
Đặc biệt, đào tạo cần hình thành hệ sinh thái khởi nghiệp và chuẩn bị kỹ năng.
Nghề nghiệp, tư duy khởi nghiệp, sáng tạo cho sinh viên.
Chia sẻ về vấn đề khởi nghiệp, Bí thư Thành ủy cho rằng hiện nay tỷ lệ sinh viên ra trường.
Có thể khởi nghiệp, làm chủ doanh nghiệp còn hạn chế.
Trong số 100 cử nhân ra trường thì chỉ có 5 sinh viên bắt tay vào con đường khởi nghiệp.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cũng đề xuất đặt hàng với các giảng viên, sinh viên Đại học Quốc gia.
Cùng các sở ngành của thành phố rà soát quy hoạch khu vực phía đông.
Bao gồm quận 2, quận 9 và quận Thủ Đức.
Đại học Quốc gia phải trở thành trung tâm về khởi nghiệp sáng tạo trong lĩnh vực thông tin truyền thông.
Đặc biệt ở những ngành mũi nhọn với đất nước và thành phố, phát triển robot, thiết bị thông minh.
An toàn, an ninh mạng có sự phối hợp nghiên cứu.
Tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Và Hội Nhà báo Việt Nam vừa tổ chức lễ trao giải cuộc thi các tác phẩm báo chí.
về công tác giảm nghèo giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Lần thứ nhất năm 2017. Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ dự lễ trao giải.
Được phát động từ ngày 5 tháng 1 năm 2017 đến ngày 10 tháng 9 năm 2018.
Ban tổ chức giải đã nhận được hơn 300 tác phẩm dự thi của các cơ quan báo chí trung ương và địa phương.
Gửi về dự thi ở các thể loại.
Thông qua các tác phẩm dự thi đã phản ánh được bức tranh toàn cảnh.
Về việc triển khai xây dựng chính sách giảm nghèo theo hướng đa chiều.
Lấy hộ nghèo, thôn bản xa, huyện nghèo làm chủ thể.
Đồng thời ghi nhận sự quyết tâm trong xây dựng và thực hiện chính sách giảm nghèo đa chiều.
Ở các vùng miền còn tỷ lệ hộ nghèo cao.
Tại cuộc thi năm nay, ban tổ chức đã trao giải ở năm thể loại.
Báo in, phóng sự ảnh, báo điện tử, chương trình phát thanh và chương trình truyền hình.
Với 24 giải thưởng được trao, trong đó có hai giải tập thể thuộc về Đài Tiếng Nói Việt Nam và Báo Hà Giang.
Và 22 giải cá nhân và nhóm tác giả.
Bao gồm 1 giải A, 5 giải B, 7 giải C và 9 giải khuyến khích.
Phát biểu tại lễ trao giải, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã ghi nhận sự nỗ lực của ban tổ chức.
Đặc biệt là sự tham gia của các tác giả chuyên và không chuyên đến từ khắp mọi miền Tổ quốc.
Đã có những tác phẩm phản ánh trung thực, khách quan về công tác giảm nghèo, xây dựng nông thôn mới ở cơ sở.
Hôm qua, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Chủ tịch Hội đồng Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam.
Đã dự lễ phát động thực hiện chương trình hỗ trợ sữa miễn phí cho trẻ em tiểu học giai đoạn hai nghìn.
Được tổ chức tại trường tiểu học Nghĩa Phương số 3, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Mục tiêu của dự án nhằm cải thiện tình trạng dinh dưỡng, giảm tỷ lệ suy dinh dưỡng của trẻ em tuổi tiểu học.
Từng bước nâng cao thể lực của trẻ em Việt Nam.
Đến nay, chương trình đã hỗ trợ gần 30 triệu ly sữa cho gần 380.000 trẻ em với tổng kinh phí gần 115 tỷ đồng.
Nhân dịp này, Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam tặng học bổng cho 50 trẻ em hoàn cảnh khó khăn.
Có thành tích học tập tốt của trường tiểu học Nghĩa Phương, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng cùng phần quà.
Đồng thời quỹ cũng tặng 30 xe đạp cho trẻ em hoàn cảnh khó khăn, có thành tích học tập tốt, mỗi xe đạp trị giá gần 2 triệu đồng.
Tối qua, lễ tổng kết và trao giải cuộc thi viết vinh danh doanh nghiệp doanh nhân thượng tôn pháp luật phát triển bền vững đã diễn ra tại Hà Nội.
Cuộc thi diễn ra từ tháng 4 đến tháng 10 năm 2017 do báo Pháp luật Việt Nam chủ trì tổ chức với sự phối hợp của đại diện Ban Tuyên giáo Trung ương.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam, Tổng cục Thuế, Liên đoàn Luật sư Việt Nam.
Kể từ ngày phát động, ngày 4 tháng 4 năm 2017, với tính thời sự, ý nghĩa thiết thực và hấp dẫn của cuộc thi.
Ban tổ chức đã nhận được sự hưởng ứng của đông đảo nhà báo, phóng viên các cơ quan báo chí trong cả nước.
Ban tổ chức đã nhận được hơn hàng trăm bài dự thi.
Của các tác giả viết về các doanh nghiệp, doanh nhân uy tín trong cả nước.
Tích cực tham gia công tác xã hội từ thiện, đóng góp đáng kể cho ngân sách nhà nước.
Đây là cuộc thi được tổ chức hàng năm với mục đích đồng hành cùng chính phủ xây dựng xã hội kiến tạo.
Khởi nghiệp vì sự phát triển của doanh nghiệp và thiết thực góp phần đưa nghị quyết Trung ương 5 về phát triển kinh tế tư nhân vào cuộc sống.
Thống kê sơ bộ ngày 12 tháng 10, mưa lũ đã làm gần 80 người chết.
Bị thương và mất tích. Hàng trăm hecta lúa, hoa màu của người dân bị vùi lấp, ngập sâu trong nước.
Mưa lũ còn làm hư hỏng hàng loạt nhà, cầu và các tuyến đường giao thông trọng yếu tại Yên Bái, Sơn La, Thanh Hóa, Nghệ An.
Riêng tỉnh Yên Bái ước tính thiệt hại khoảng 120 tỷ đồng.
Hơn 14 học sinh tỉnh Hà Tĩnh vẫn phải nghỉ học.
Theo đánh giá của cơ quan chức năng, đợt mưa trong những ngày qua là chưa từng có trong khoảng 10 năm trở lại đây.
Đã gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản cho các địa phương. Thưa quý vị và các bạn, do ảnh hưởng của đợt mưa lũ lịch sử diễn ra.
Từ ngày 9 tháng 10 đến nay, 27 hộ dân xóm Nhạp, xã Đồng Ruộng, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình chịu ảnh hưởng nặng nề và đang bị cô lập. 23 hộ chịu thiệt hại về nhà cửa và tài sản, đặc biệt có 4 hộ bị mất nhà hoàn toàn, cả xóm chỉ còn 4 hộ nguyên vẹn nhà. Hiện nay các hộ dân đã di rời đến nhà bè gần đó và thuyền chở hàng của thương lái để ở tạm.
Một số người quay lại xóm để dọn dẹp hậu quả, tập trung lại số gia cầm, gia súc còn sống và nhận đồ tiếp tế.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của mưa lũ để lại hậu quả nghiêm trọng.
Đoàn công tác của tỉnh Hòa Bình đã kịp thời vận chuyển một số đồ tiếp tế cho bà con xóm Nhạp.
Gồm 40 suất trị giá 500.000 đồng một suất và đặc biệt dành 4 suất quà cho 4 hộ bị mất nhà do mưa lũ trị giá 2 triệu đồng một hộ.
Liên tiếp trong những ngày này, mưa bão lũ lụt xảy ra kéo dài từ các tỉnh miền núi phía Bắc cho đến các tỉnh ven biển miền Trung.
Lũ trồng lũ, bão trồng bão không chỉ gây thiệt hại lớn về tính mạng con người.
Mà còn để cuộc sống hàng chục nghìn gia đình vùng bị thiên tai trắng tay về nhà cửa và hoa màu.
Nhằm kịp thời hỗ trợ đồng bào bị thiên tai, ngay trong chiều qua tại Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã diễn ra lễ quyên góp ủng hộ đồng bào vùng chịu ảnh hưởng nặng nề của thiên tai.
Tham gia quyên góp ủng hộ có Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Cùng nhiều lãnh đạo, cán bộ cơ quan trực thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Và lãnh đạo Hội Nhà báo Việt Nam cùng đông đảo các phóng viên, biên tập viên đến từ các cơ quan báo chí.
Sự đóng góp hỗ trợ kịp thời này không chỉ có ý nghĩa về mặt vật chất đối với đồng bào bị thiên tai.
Mà còn thể hiện tình cảm, tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách truyền thống của dân tộc.
Hôm qua, đồng chí Bí thư Tỉnh ủy Yên Bái Phạm Thanh Trà đã gặp mặt động viên với gia đình phóng viên Đinh Hữu Dư bị mất tích khi đang tác nghiệp.
Phóng viên Đinh Hữu Dư, phóng viên thường trú của Thông tấn xã Việt Nam tại Yên Bái.
Là người được xác định đã đứng tác nghiệp trên cầu Ngòi Thia vào lúc 12 giờ trưa ngày 11 tháng 10.
Thì đúng lúc cây cầu bị nước lũ cuốn sập và anh đã bị dòng nước cuốn đi, hiện vẫn mất tích.
Lãnh đạo tỉnh ủy Yên Bái đã bày tỏ sự cảm thông và chia buồn sâu sắc về sự cố đáng tiếc mà phóng viên Đinh Hữu Dư gặp phải.
Tỉnh Yên Bái ghi nhận và đánh giá cao những công hiến của phóng viên Đinh Hữu Dư trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Do Thông tấn xã Việt Nam phân công trên địa bàn tỉnh Yên Bái là tấm gương về tinh thần trách nhiệm, ý thức, đạo đức nghề nghiệp.
Theo báo cáo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình, đến chiều ngày 12 tháng 10.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các huyện, thành phố và công ty khai thác công trình thủy lợi tỉnh.
Chủ động triển khai phương án chống úng, tiêu nước đệm ở các vùng có nguy cơ ngập úng cao, các khu đô thị, dân cư và các khu cụm công nghiệp.
Trước diễn biến khó lường của thời tiết, để bảo đảm cho sự an toàn của người dân và các công trình hoa màu, công trình dân sinh của tỉnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình đã huy động mọi nguồn lực sẵn sàng ứng phó với diễn biến phức tạp của mưa lũ.
Các huyện Nho Quan, Gia Viễn thường xuyên thông tin cho người dân về tình hình mưa lũ.
Chuẩn bị phương án di dân trong trường hợp phải xử lý vận hành tràn Lạc Khoái và tràn Đức Long ra tường.
Các đồng chí thành viên Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh, thủ trưởng các ngành trực tiếp xuống địa bàn để thực hiện nhiệm vụ được phân công.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, Công an tỉnh và các địa phương có phương án huy động lực lượng, phương tiện.
Bảo đảm sẵn sàng ứng phó cứu hộ, cứu nạn và xử lý các tình huống đột xuất khi có yêu cầu.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Ninh Bình.
Mưa lũ vừa qua thì là nói chung ở Kiến Phong Gia Tường tôi là không bị ai chết vì.

Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự sáng của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.